Thưa quý vị, Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa triệt xóa thành công chuyên án ma túy trên địa bàn.
Bắt một đối tượng, thu giữ 60.000 viên hồng phiến cùng với nhiều vật chứng liên quan.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 50 phút sáng ngày 10 tháng 10, tại km 48 + 700 quốc lộ 4H.
Thuộc bản Mạy Hốc, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã bắt giữ Vàng A Chu sinh năm 1989.
Trú tại bản Chế Phù, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 60 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Đề nghị truy tố đối tượng, sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Không những không chấp hành thổi nồng độ cồn mà có những lời lẽ lăng mạ, xúc phạm lực lượng công an.
Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng vừa quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối với Phạm Trung Dũng, 37 tuổi, hiện đang ở quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, ngày 7 tháng 9, tổ công tác số 1 Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hải Phòng.
Tổ chức lập chốt kiểm soát trên đường Lê Hồng Phong, phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác dừng phương tiện xe ô tô biển kiểm soát.
87209 của người điều khiển phương tiện là Phạm Trung Dũng.
Tuy nhiên Dũng không chấp hành thổi nồng độ cồn, còn có thái độ lời nói rất phản cảm, xúc phạm, bôi nhọ.
Làm mất uy tín của lực lượng công an, đưa ra nhiều yêu cầu trái các quy định.
Cản trở việc thực hiện nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Dũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất cấm.
Lực lượng công an bắt quả tang Bùi Quang Cảm sinh năm 2004, trú tại tổ dân phố Liên Hiệp 1A.
Phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi đang trên đường đi giao ma túy tại một quán karaoke.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi. Tại thời điểm bị bắt, thu giữ một túi ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa 13 viên nén màu xanh lá cây, 28 viên nén màu xanh đậm, 7 túi ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa chất màu trắng. Đối tượng khai nhận là ma túy thuốc lắc và ma túy dạng khay.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, thu giữ 27 viên màu xanh lá cây và 34 túi ni lông.
Màu trắng bên trong có chứa chất rắn màu trắng và một số đồ vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị.
Mâu thuẫn gia đình, Giàng A Lư trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã dùng dao nhọn đâm vợ tử vong.
Đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Điều tra ban đầu xác định do mâu thuẫn gia đình nên Vàng Thị Plua là vợ của đối tượng Lư đã mang con 3 tháng tuổi về nhà ngoại.
Vào chiều qua, Lư mang theo dao tìm đến nhà, lời qua tiếng lại với mẹ vợ.
Lúc này chị Plua đang đứng bế con thì bị Lư dùng dao đâm gục tại chỗ.
Sau đó bỏ trốn. Nạn nhân được đưa tới bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến mười 7 giờ cùng ngày, công an huyện Yên Châu và dân bản đã truy bắt thành công đối tượng cùng hung khí khi đang lẩn trốn cách hiện trường gây án 7 km.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Trang Sĩ Tiến, chú thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra, Tiến và một thanh niên có hẹn gặp nhau nói chuyện về việc đăng tin trên mạng xã hội Facebook.
Làm ảnh hưởng đến anh của thanh niên này.
Khi đến khu vực phía sau công viên thuộc khóm 1 phường 4, Tiến gặp một nhóm thanh niên.
Trong đó có Nguyễn Minh Khánh chú tại huyện Long Hồ thì dừng lại nói chuyện và xảy ra xô xát.
Tiến liền lấy con dao trong túi áo đâm Khánh tử vong.
Liên quan đến vụ cướp điện thoại của bé trai trong đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội.
Ngày 1 tháng 10, nghi phạm đã gây ra vụ cướp.
Bị đội cảnh sát hình sự công an quận 12 tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, trinh sát hình sự đã khoanh vùng được nghi can là Võ Văn Thành, quê tỉnh Quảng Nam.
Biết có clip đăng trên báo chí, đối tượng này đã đem xe đi bán và di chuyển chỗ ở.
Ngày 11 tháng 10, nhiều trinh sát mật phục trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân và khống chế Thành.
Thu hồi chiếc điện thoại và tạm giữ chiếc xe máy tăng vật để phục vụ công tác điều tra.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Điều tra làm rõ xử lý 4 đối tượng là Trường Ngọc Sơn, Hà Quang Hảo, Nguyễn Đức Thảo cùng chú tỉnh Phú Thọ.
Bùi Hải Định quê tỉnh Ninh Bình về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Trước đó, Hoàng Văn Bốp, quê tỉnh Hưng Yên có nợ Sơn số tiền 32 triệu đồng nhưng chưa trả nên tối ngày 8 tháng 10.
Sơn cùng Định đến nhà bố.
Đòi nợ và yêu cầu về nhà Sơn bàn bạc việc trả nợ.
Khi về đến nhà, Sơn bất ngờ đấm và đá nên Bốp hoảng sợ, chạy ra ngoài hô hoán thì bị Sơn và ba nhân viên.
Dao ga là Hảo, Thảo, Định khống chế, kéo vào trong nhà, dùng dây trói tay và chân đe dọa trả nợ.
Đến trưa ngày 9 tháng 10, khi gia đình Bốp chuyển khoản trả tiền cho Sơn thì Bốp mới được cho về.
Sau một thời gian ngắn, công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông nhanh chóng.
Đấu tranh bắt giữ ba đối tượng trộm cắp tài sản lưu động, thu giữ 5 chiếc điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan.
Để trả lại cho người dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Ngày 13 tháng 9, anh Hoàng Trung Thủy ở phường Quảng Thành, thành phố Gia Nghĩa đến công an thành phố Gia Nghĩa.
Trình báo về việc gia đình anh vừa bị mất trộm hai chiếc điện thoại di động cùng số tiền hơn 12 triệu đồng.
Khoảng 6 giờ kém 15 ngày 14 thì tôi có dậy.
Thì tôi bước ra sau thấy cái phòng đường sau của tôi nó bị mở cửa và cái đường luồng hành lang cũng bị mở cửa luôn.
Thì tôi vô cái chỗ phòng tôi sạc pin điện thoại á, thì tôi thấy tôi bị mất một cái điện thoại và trên đó tôi để tiền.
Trên đó cũng bị mất tiền luôn và mất thêm một cái điện thoại của vợ và kèm theo một cái bóp của vợ nữa.
Tiếp nhận thông tin trên, lãnh đạo công an thành phố Gia Nghĩa đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an các xã.
Phường trên địa bàn và các đơn vị có liên quan nhanh chóng xác minh điều tra truy bắt các đối tượng. Đồng.
Thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua cái việc điều tra khám phá hai cái vụ trộm cắp trên địa bàn, chúng tôi nhận thấy rằng các đối tượng đều không có nghề nghiệp.
Hoạt động lưu động, đối tượng có sự thăm dò sơ hở của nhà người dân dọc theo các tuyến giao thông.
Khi phát hiện người dân sơ hở thì các đối tượng tiến hành trộm cắp tài sản.
Đối với người dân thì đề nghị người dân tăng cường các biện pháp bảo vệ tài sản của gia đình mình.
Đặc biệt là các nhà dân ở cạnh.
Các tuyến đường giao thông, các khu chợ, bến xe.
Phải có người trông coi bảo vệ tài sản, gắn hệ thống camera giám sát.
Đối với ban đêm thì người dân trước khi đi ngủ nên kiểm tra cổng cửa để đảm bảo được khóa chặt.
Tránh tình trạng đêm hôm các đối tượng lợi dụng.
Cái việc thiếu cảnh giác của người gia đình để đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Đến 9 h 30 phút ngày 14 tháng 9, lực lượng công an thành phố Gia Nghĩa đã bắt.
Bá Minh, sinh năm 1981, trú tại huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Thu giữ hai điện thoại di động hiệu iPhone cùng một gói nghi là ma túy đá, một xe máy.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an thành phố Giang Nghĩa tiếp tục bắt giữ Vừ A Tủa.
Sinh năm 1998 và Lý Văn Chú, sinh năm 1990.
Cùng trú tại huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Thu giữ 3 chiếc điện thoại di động cùng số tiền hơn 12 triệu đồng. Vào lúc buổi chiều tầm 6 giờ, bạn Tủa có gọi em là qua nhà đón để lên Đắk Nông đi.
đến mười một h ba mươi phút cùng ngày lực lượng công an thành phố giang nghĩa tiếp tục bắt
thu giữ ba chiếc điện thoại di động cùng số tiền hơn mười hai triệu đồng
đến mười một h ba mươi phút cùng ngày lực lượng công an thành phố giang nghĩa tiếp tục bắt

đến mười một h ba mươi phút cùng ngày lực lượng công an thành phố giang nghĩa tiếp tục bắt
thu giữ ba chiếc điện thoại di động cùng số tiền hơn mười hai triệu đồng

Hành lập biên bản tạm giữ 12 triệu đồng, 11 điện thoại di động, hai máy game cùng các loại giấy tờ có liên quan, đồng thời mời các đối tượng về trụ sở cơ quan công an làm việc. Sau khi điều tra xác minh, cơ quan công an.

thu giữ ba chiếc điện thoại di động cùng số tiền hơn mười hai triệu đồng
đến mười một h ba mươi phút cùng ngày lực lượng công an thành phố giang nghĩa tiếp tục bắt

đến mười một h ba mươi phút cùng ngày lực lượng công an thành phố giang nghĩa tiếp tục bắt
thu giữ ba chiếc điện thoại di động cùng số tiền hơn mười hai triệu đồng

Thiết bị dùng để sang chiết ga. Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh kiểm tra bắt quả tang cơ sở của ông Bùi Anh Dũng ở phường Long Bình Tân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.